Sau 5 năm triển khai đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp, đến nay Việt Nam đang hướng đến nền nông nghiệp thông minh hiện đại, thích ứng với biến đổi khí hậu.
Đây là nội dung được Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng khẳng định trong hội nghị toàn quốc sơ kết 5 năm triển khai đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Trong 5 năm đã có 7 dự thảo luật thuộc lĩnh vực nông nghiệp được Quốc hội thông qua.
Bộ Nông nghiệp cũng đã giả soát đơn giản hóa 241 thủ tục hành chính, thúc đẩy phát triển nông nghiệp nông thôn.
Giá trị gia tăng các lĩnh vực trồng trọt, chăn nuôi, thủy sản trong 5 năm đạt mức cao.
Ngành nông nghiệp tăng trưởng bình quân 2,55% một năm.
Nông lâm thủy sản của Việt Nam đã có mặt ở hơn 180 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Kim ngạch xuất khẩu 5 năm đạt 157,5 tỷ usd, tăng trên 51% so với 5 năm trước.
Đặc biệt, xuất khẩu nông sản của Việt Nam đứng thứ hai khu vực Đông Nam Á và thứ 15 trên thế giới.
Tái cơ cấu ngành nông nghiệp theo hướng từ chỗ chủ yếu chúng ta sản xuất.
Nặng về khai thác yếu tố tài nguyên, đất, nước, lao động, các tiềm năng truyền thống khác.
Sang chỗ yêu cầu là chuỗi giá trị gia tăng phải cao, năng suất lao động, năng suất kinh tế.
Tham gia sâu rộng hơn.
Trong cái bức tranh chuỗi giá trị toàn cầu về nông sản. Đó là mục tiêu của chúng ta.
Điểm lại 5 năm đến giờ phút này, tập trung tái cơ cấu.
Về chung, chúng ta đã có bước tiến khá xa. Đầu tiên là về nhận thức.
Với sự chuyển biến trong nhận thức và thống nhất về quan điểm hành động quyết liệt của các cấp các ngành.
Từ trung ương đến địa phương, cùng với sự nỗ lực của các nhà khoa học, bà con nông dân và cộng đồng các doanh nghiệp.
Dù đã đạt được một số kết quả ấn tượng, tuy nhiên bước vào giai đoạn mới, nông nghiệp Việt Nam vẫn sẽ tiếp tục đối mặt.
Với nhiều khó khăn thách thức như xu hướng biến động thị trường, các rào cản kỹ thuật trong xuất nhập khẩu.
Trong khi đó, sản xuất trong nước vẫn nhỏ lẻ manh mún, chưa thích ứng với nền sản xuất hàng hóa quy mô lớn.
Có thể nói rằng cơ cấu ngành nông nghiệp trong thời gian qua đã góp phần rất quan trọng để giải quyết vấn đề nông nghiệp.
Nông thôn, nông dân.
Đạt được những kết quả quan trọng.
Và nhiệm vụ này còn phải tiếp tục và còn phải tiếp tục, còn phải lâu dài.
Và những kết quả đạt được mới chỉ là bước đầu.
Và chúng ta phải cần tập trung nhiều hơn nữa để ngành nông nghiệp thực sự phát triển và phát triển.
Thực sự tạo ra cái sự tăng trưởng cao hơn, khối lượng lớn hơn.
và chúng ta phải tập trung nhiều hơn để ngành nông nghiệp thực sự phát triển
Phát triển kinh tế đất nước và nâng cao đời sống của người nông dân.
Với hàng loạt các chính sách khuyến khích ưu đãi được kỳ vọng trong thời gian tới.
Ngành nông nghiệp sẽ có thêm động lực để tăng trưởng phát triển tốt hơn.
Tiếp tục đóng góp vào sự phát triển kinh tế của đất nước.